Mới đây, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành kiểm tra một số cơ sở kinh doanh đặc sản trên địa bàn.
Phát hiện nhiều mặt hàng đặc sản không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra tại cơ sở đặc sản Đà Lạt Sky, phường 8 và trung tâm mua sắm đặc sản Đà Lạt Hương Đà, phường 1.
Cho thấy hai cơ sở trên đã bày bán một số mặt hàng như ama công, đậu xanh hột, chuối hột rừng, khoai lang dẻo, mứt các loại.
Nhưng chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ cũng như giấy chứng nhận điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản niêm phong tạm giữ nhiều mặt hàng có tổng trị giá trên 50 triệu đồng để tiến hành xem xét và xử lý theo quy định.
Qua đó nhằm bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng, bảo vệ nhãn hiệu đặc sản Đà Lạt, tránh việc trà trộn nhãn mác hàng hóa không rõ nguồn gốc, tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh.
Tại Đà Nẵng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao và Phòng Cảnh sát hình sự vừa phối hợp truy xét thành công nhóm 4 đối tượng ngoại tỉnh chuyên làm căn cước công dân giả, mở tài khoản ngân hàng không chính chủ để thực hiện tội phạm trên địa bàn.
Từ đầu tháng 7 năm 2022, lực lượng công an phát hiện nhóm 4 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Nội gồm Lê Thạch Tú, Trần Tú Anh, Nguyễn Mạnh Cường và Sái Đình Hương.

Tài khoản ngân hàng, hòng thu lợi bất chính. Nhận tin tố cáo của quần chúng nhân dân, Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã vào cuộc điều tra và bắt giữ Nguyễn Huy Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hùng bị bắt quả tang khi đang nhận tiền gốc và tiền lãi của người vay. Tang vật thu giữ là 85 triệu đồng, 11 hợp đồng vay tiền và một số sổ sách tài liệu có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận từ tháng 3 năm 2022 đến ngày 27 tháng 6 năm 2022, Hùng đã cho nhiều người vay lãi cao với lãi suất từ.
4.000 đồng đến 12,5 nghìn.
Đồng một triệu một ngày, tương đương với lãi suất từ 144% đến 450% một năm.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 7 năm 2021 đến nay, Hùng đã cho khoảng 50 người trên địa bàn huyện Kim Bảng vay với tổng số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí nóng, hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh, 37 tuổi và Nguyễn Chí Hùng, 33 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đang bị công an huyện Tân Phú.
Tang Tuấn Anh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại thị trấn Tân Phú. Tang vật thu giữ là hai gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 80 gram, một súng tự chế dạng bút, hai viên đạn và hai cân tiểu ly. Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng công an đã tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Chí Hùng về hành vi.
tăng chữ trái phép chất ma túy và vũ khí nóng hai đối tượng là nguyễn tuấn anh ba mươi bảy tuổi và nguyễn trí hùng ba mươi ba tuổi và nguyễn trí hùng ba mươi ba tuổi cùng chú tại tỉnh đồng nai
Sáng ngày 15 tháng 8 năm 2021, Vi Hiệp Tam đã gọi điện nhờ Lăng Văn Phóng đi nhận số ma túy trên tại thành phố Bắc Cạn rồi vận chuyển vào huyện Chợ Đồn. Sau đó Phóng nhờ Nông La Xoa đi nhận.
Khi Xoa nhận thùng xốp thì bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện bắt quả tang.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của Tam, lực lượng công an đã thu giữ thêm 793 viên ma túy loại methamphetamine và một số gói ma túy khác với tổng trọng lượng là 126 gram.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vi Hiệp Tam tù chung thân.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, xử phạt bị cáo Nông La Xoa 20 năm tù.
Bị cáo Lăng Văn Phóng 16 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thanh Tú, chú tại huyện Đồng Phú.
Để điều tra về hành vi hành hạ con.
Theo điều tra ban đầu, năm 2020, Trần Thanh Tú kết hôn với Lầu Y Lầu.
Và sống chung tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
Đến tháng 2 năm 2022, Lầu đón con riêng của mình sinh năm 2015 từ Nghệ An vào ở chung.
Trong quá trình sống chung, Tú và Lầu nhiều lần đánh bé gây thương tích.
Đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, hàng xóm của gia đình Tú phát hiện trên người cháu bé.
Có nhiều vết thương nên đã đến công an xã Tân Hòa trình báo sự việc.
Căn cứ kết quả điều tra, công an huyện Đồng Phú.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Thanh Tú.
Khởi tố bị can đối với Lầu Y Lầu và thực hiện biện pháp ngăn chặn.
Cấm rời khỏi nơi cư trú do đối tượng đang mang thai nuôi con nhỏ.
Để điều tra xử lý theo pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc này, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước vừa ký ban hành văn bản khẩn.
Về việc tăng cường phòng chống xâm hại bạo lực trẻ em.
Đánh giá đây là vụ việc vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong dư luận.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Phước yêu cầu Ubnd huyện Đồng Phú.
Thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ, can thiệp, giúp đỡ cháu bé gái 7 tuổi bị bạo hành.
Qua đó hạn chế đến mức thấp nhất các di chứng về thể chất, tâm lý.
Và tạo điều kiện để em được sống trong môi trường an toàn, lành mạnh.
Chấm dứt ngay tình trạng xâm hại bạo lực đối với bé gái.
Đồng thời, yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú chỉ đạo các ngành chức năng.
Phối hợp xử lý nghiêm theo quy định nhằm răn đe đối với các tổ chức cá nhân.
Có hành vi bạo lực xâm hại em.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Mới đây, Công an quận Hà Đông đã thông tin chính thức về vụ xe Santa Fe.
Gây tai nạn liên hoàn tại quận Hà Đông khiến cho 6 người thương vong.
Và 10 phương tiện bị hư hỏng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Theo đó, khoảng 20 h 15 phút ngày 28 tháng 7, tại đường Ngô Thì Nhậm.
Phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khi đang di chuyển thì bất ngờ xe ô tô.
Biển kiểm soát 30E 45534 nhãn hiệu Hyundai Santa Fe.
Do Hà Thanh Hưng sinh năm 1977 ở Yên Bái.
Chỗ ở hiện nay, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ tăng tốc va chạm với hai xe ô tô, sau đó lao nhanh về phía trước.
Đến gần ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Thì Nhậm.
Thì tiếp tục va chạm liên hoàn với năm xe máy và một xe máy điện.
Ngoài ra phương tiện trên còn lao vào xe ô tô khác.
Đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã tư.
Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người khác bị thương và 10 phương tiện hư hỏng nặng.
Xe Santa Fe nó chạy nhanh mà, chạy tốc độ nhanh ấy. Còn lúc
Em ra đây có một người phụ nữ đứng ở nằm ở bên lúc bên.
Lốp bên trái. Đấy, lái xe phải ngồi trên xe được 5 phút rồi. Lúc mà mọi người đập.
mọi người đập vượt không có xuống
không có xuống mặt mất hồn
Theo công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra nồng độ cồn và.
Ma túy đối với lái xe Hà Thanh Hưng.
Người gây tai nạn không phát hiện có nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an quận Hà Đông.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Ngay trong đêm 28 và rạng sáng ngày 29 tháng 7.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 29 tháng 7, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Lưu Ngọc Thắng, 33 tuổi, ngụ tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 7.
Lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Trảng Bom.
Và công an xã Giang Điền bắt quả tang đối tượng Thắng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà trọ ở ấp Hòa Bình, xã Giang Điền, thu giữ một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi ma túy đá. Qua đấu tranh, Thắng khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua gói ma túy trên để sử dụng dần.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Vừa phát hiện phương tiện chở số lượng lớn cát không rõ nguồn gốc trên sông Hậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến sông Hậu, khu vực Thới Hòa 1, phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát đường thủy phát hiện phương tiện CT 09405 do thuyền trưởng Trần Văn Đứa.
Sinh năm 1984, đăng ký thường trú ở xã Ngọc Thành, Giồng Riềng, Kiên Giang.
Đang vận chuyển số lượng lớn cát có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, thuyền trưởng Đứa không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số cát đang vận chuyển.
Ngoài ra phương tiện trên còn có nhiều vi phạm lỗi khác như vận chuyển hàng hóa là cát.
Quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn máy trưởng.
Giấy chứng nhận đăng ký phương tiện thủy nội địa, giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Vũ Phong sinh năm 2001 và Huỳnh Chí Bảo sinh năm 2003.
Cùng ngụ tại xã Định Thành, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 21 h ngày 17 tháng 6, Phong, Bảo và đồng bọn điều khiển xe máy đi tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
khi đến mùa trại tôm giống trên đường
Địa bàn xã Định Thành, huyện Đông Hải, phát hiện trại tôm không có người trông coi nên các đối tượng đã lẻn vào.
Và lấy trộm một máy phát điện, một máy bơm chìm, một máy khoan và một số tài sản khác của trại tôm.
Sau khi lấy trộm, các đối tượng đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc nhân viên y tế Bệnh viện Nhân dân Gia Định bị hành hung, vào chiều nay ngày 29 tháng 7.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định đồng hành phối hợp sát sao với cơ quan chức năng liên quan để đảm bảo xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào tối 27 tháng 7, khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định tiếp nhận một trường hợp bé gái bị hóc dị vật xương cá.
Ekip trực đã giải thích cho người nhà và đưa bé vào vị trí chờ đưa lên khoa tai mũi họng để nội soi lấy dị vật.
Lúc này khoa cấp cứu rất đông bệnh nhân nên ekip trực vẫn tiếp tục thăm khám cho các ca bệnh nặng hơn.
Tuy nhiên, người thân của bệnh nhi không đồng thuận với giải thích của nhân viên y tế và tấn công bác sĩ.
Ngay lập tức bệnh viện tiến hành báo động cấp độ 2 và tăng cường bảo vệ cho khoa cấp cứu, tiếp tục trấn an cha của bé và bác sĩ điều trị.
Tuy nhiên người này vẫn hăm dọa bác sĩ và sau đó đưa bé rời khỏi bệnh viện đến cơ sở điều trị.
Sau khi tiếp nhận sự việc thì một mặt là chúng tôi cũng đã có các cái biện pháp các xử lý theo các cái quy trình của bệnh viện. Một mặt thì chúng tôi cũng đã báo cáo với Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh. Đứng trên cái quan điểm mà của một người làm trong ngành y tế.
Chúng tôi thấy rằng là trong cái cuộc chiến chống lại bệnh tật đó, thì cần có cái sự phối hợp giữa bác sĩ, bệnh nhân và thân nhân y tế.
Chúng ta cùng một chiến tuyến để một cái mục tiêu sau cùng là chiến thắng bệnh tật.
Chứ chúng ta không nên có cái sự chia rẽ này.
Chính những cái sự chia rẽ này sẽ làm cho cái công việc điều trị nó sẽ không được tốt và nó gây cái hậu quả.
nó gây hậu quả xấu cho sức khỏe của người dân

Nhân viên y tế, những người đang đứng trước những nguy cơ thách thức mà không an tâm, không an toàn thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái phục vụ và ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng phục vụ cho người dân.
Và kêu gọi người dân khi sử dụng dịch vụ y tế thì chúng tôi rất cần sự chung tay, sự thấu hiểu và đồng hành chia sẻ đối với nhân viên y tế, đặc biệt trong giai đoạn này là rất cần thiết để động viên tinh thần và trong.
Sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm đã đến thăm hỏi động viên tinh thần nhân viên y tế của khoa cấp cứu bị người nhà bệnh nhân hăm dọa tấn công vừa qua.
Hiện vụ việc đã được chuyển đến cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.